Tuyển sinh èo uột, thậm chí thoi thóp là tình trạng chung của hầu hết các trường trung cấp y dược hiện nay.
Bên cạnh quan niệm bằng cấp thì đại diện nhiều trường cho rằng chính quy định của Bộ Y tế từ năm 2018 là sẽ ngừng tuyển sinh.
Và đào tạo hệ trung cấp y dược, kỹ thuật viên y học đã tác động trực tiếp tới tình trạng này.
Không tuyển sinh được chỉ tiêu nào là tình trạng mà trường trung cấp y dược Lê Hữu Trác gặp phải trong mùa tuyển sinh vừa qua.
Đại diện nhà trường cho biết chưa có năm nào mà trường lại rơi vào thảm cảnh như vậy.
Đáng lo ngại hơn là không chỉ không tuyển được mà nhà trường còn phải đối mặt với tình trạng nhiều em đang học cũng quyết định bỏ.
Trường thì vô cùng tích cực, nhưng cho đến giờ phút này cũng phải nói thật là tháng 5, hết tháng 5, trường chưa có một học sinh nào nhập học.
mọi khi vào thời gian này thì có mấy trăm học sinh và đã học rồi học được một học kỳ là ít có khi học được nửa năm
trước tình trạng trường trung cấp y dược đại diện nhà trường cho biết chưa có năm nào mà trường lại rơi vào thảm cảnh như vậy
Tình trạng chết lâm sàng của hầu hết các trường trung cấp y dược như hiện nay, giải pháp được nhiều trường kiến nghị và coi là cứu cánh cho bậc học này tránh bị xóa sổ là chuyển lên hệ cao đẳng.
Điều này cũng phù hợp với quy định hội nhập của ASEAN hiện nay.
Tuy nhiên, điều khiến các trường băn khoăn đó là theo quy định của luật giáo dục, để thành lập trường cao đẳng thì các trường phải đảm bảo diện tích là 5 hectare và vốn là 100 tỷ đồng.
Đây là điều không tưởng đối với các trường trung cấp hiện nay.
Đây là một cái hình thức giống như đánh đố các trường. Bây giờ tôi hỏi rằng là ngay tại thành phố Hồ Chí Minh lấy đâu ra một cái trường đại học có 5 hecta đất, hầu như là chỉ có khoảng vài ba ngàn là đã cao lắm rồi.
Với một phần nữa là đòi hỏi là phải có 100 tỷ thì tôi nghĩ rằng là đối với đào tạo thì gần như là không thể có được một cái vốn lớn như vậy nếu không có sự hỗ trợ của nhà nước.
Khi mà văn bản Chính phủ và Nhà nước.
Đã ra rồi thì chúng ta chắc chắn là phải làm như thế để nâng cao chất lượng. Chỉ có đảm bảo được chất lượng thì tất cả các vấn đề khác mới được giải quyết.
Trước kiến nghị của hầu hết các trường được chuyển lên cao đẳng, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng khẳng định đây là điều không thể, bởi cái vướng hiện nay không chỉ về cơ sở vật chất, vốn mà theo quy định của Thủ tướng Chính phủ không được thành lập thêm các trường đại học cao đẳng.
Vì thế giải pháp tốt nhất là các trường chuyển đổi chương trình từ 2 năm lên 3 năm, nhưng để làm được điều này thì phải sửa luật giáo dục.
Bình thường thì đối với các ngành khác thì trung cấp chuyên nghiệp đào tạo 2 năm đối với người học là tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nhưng mà đối với ngành y tế thì có thể là phải đề nghị với Quốc hội là sửa cái luật giáo dục nghề nghiệp.
Riêng đối với ngành y tế thì đào tạo cái trung cấp chuyên nghiệp cũng phải là tương đương với 3 năm.
Cũng gần như là giống như đại học, các cái ngành đại học khác thì đại học kỹ thuật chỉ có 5 năm, các cái đại học kinh tế chỉ có 4 năm, trong khi đại học y thì phải tới 6 năm.
Do đó trung cấp cũng phải kéo dài như vậy. Tôi cho rằng cái việc mà kéo dài thời gian đào tạo trung cấp từ 2 năm lên 3 năm là rất là phù hợp.
Không tuyển sinh được, việc chuyển đổi chương trình đào tạo lại gặp nhiều khó khăn.
Điều này đặt các trường trung cấp y dược đứng trước ngã ba đường mà tương lai chưa biết sẽ ra sao.
Để tháo gỡ vướng mắc này rất cần sự hỗ trợ của các cơ quan chức năng, nếu không hệ đào tạo này sớm bị xóa sổ.